Thưa quý vị, vận chuyển gần 59 kg ma túy, đối tượng Nguyễn Mạnh Cường sinh năm 1900.
Chú huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc đã bị công an tỉnh Vĩnh Phúc phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Nội bắt quả tang.
Đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc ra quyết định khởi tố bị can về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trưa ngày 2 tháng 8 năm nay, lực lượng công an bắt quả tang Nguyễn Mạnh Cường đang vận chuyển 4 thùng hàng lên xe ô tô nhãn hiệu Santa Fe biển kiểm soát 88A 602.
Qua kiểm tra, phát hiện bên trong các thùng này chứa ma túy ketamin và ma túy MDMA được ngụy trang trong các túi đựng sữa bột, bánh kẹo và ngũ cốc.
Tổng khối lượng ma túy thu giữ là 58,867 kg. Vụ án đang được tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Hoàng Thúy Lường trú tại thành phố Cao Bằng lừa đảo hơn 18 tỷ đồng bằng thủ đoạn đề nghị góp vốn để đi quan hệ với các lực lượng chức năng, tạo điều kiện cho việc buôn bán hàng hóa qua biên giới.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Cao Bằng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam đối với Hoàng Thúy Lường về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản để phục vụ điều tra và truy thu tài sản cho bị hại.
Đầu tháng 8 năm 2023, Phòng Cảnh sát Kinh tế nhận được.
Trình báo của một nạn nhân về việc bị Hoàng Thúy Lường, trú tại thành phố Cao Bằng, tỉnh Cao Bằng lừa đảo hơn 18 tỷ đồng bằng thủ đoạn đề nghị góp vốn để đi quan hệ với các lực lượng chức năng phía Việt Nam và Trung Quốc để tạo điều kiện cho việc buôn bán hàng hóa qua biên giới.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Quá trình khám xét khẩn cấp, cơ quan chức năng thu giữ được một số bộ hồ sơ xin việc, xin vay vốn của các cá nhân, đề nghị các công dân đã bị Hoàng Thúy Lường lừa đảo, nhất là bằng hình thức nhờ vay vốn ngân hàng, nhận xin việc tại các cơ quan nhà nước đến phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Cao Bằng trình báo để được đảm bảo quyền lợi.
Diễn biến tình hình thanh thiếu niên vi phạm pháp luật vẫn hết sức phức tạp.
Mới đây, một đoạn clip ngắn trên mạng xã hội ghi lại hình ảnh các thanh thiếu niên vác theo dao kiếm xông vào nhà dân xảy ra trên địa bàn ngoại thành Hà Nội đã khiến nhiều người hoang mang lo lắng về độ manh động liều lĩnh của các đối tượng này.
Khẩn trương vào cuộc tiến hành điều tra truy xét, Công an huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội đã làm rõ các đối tượng liên quan. Vụ việc tiếp tục là hồi chuông cảnh báo vấn nạn nhức nhối này.
Những hình ảnh được ghi lại từ camera an ninh của một gia đình.
Hai thanh niên đã bị nhóm đối tượng đem theo dao phóng, tuyếp sắt truy đuổi. Hình ảnh khiến nhiều người không khỏi hoang mang vì sự manh động, táo tợn của các đối tượng.
Khẩn trương vào cuộc tiến hành điều tra truy xét, công an huyện Thạch Thất đã làm rõ các đối tượng liên quan trong clip.
Ngoài ra, đội cảnh sát hình sự cũng đã ngăn chặn kịp thời một vụ ẩu đả giữa các nhóm đối tượng thanh thiếu niên trên địa bàn.
Điều đáng nói, lý do của vụ truy đuổi kinh hoàng trong clip hay ẩu đả giữa các đối tượng.
Chỉ là nhìn thấy ngứa mắt hay cứ có bạn rủ đi thì đánh nhau không cần biết lý do.
Bọn cháu thường 8 giờ tối.
Ăn cơm xong thì bọn cháu tụ tập ở trong làng, rồi bọn cháu đi lượn ngoài đường thì gặp đội nào ngứa mắt thì.
còn cháu không mâu thuẫn gì với đội kia hết cả đúng không
nhưng mà bạn bè gọi là đi thôi
Loại hung khí nguy hiểm này đang được các nhóm đối tượng sử dụng khá phổ biến.
Nhiều đối tượng khai nhận đã tự mua tuyếp sắt, dao nhọn, sau đó chế thành cây phóng.
Đây là loại hung khí cực kỳ nguy hiểm nhưng các đối tượng không nhận thức được điều này.
Mà lại coi việc vác theo cây phóng tuyếp sắt để ra oai với đối thủ.
Nhiều đối tượng còn kéo lê hung khí này dưới mặt đường để phát ra âm thanh và tia lửa, gây mất an ninh trật tự.
Trong thời gian vừa qua thì công an huyện Thất cũng đã phát hiện và xử lý một số vụ việc liên quan đến gây rối trật tự công cộng của một số nhóm thanh thiếu niên hư trên địa bàn huyện Thạch Thất. Đấy, trong quá trình tuần tra kiểm soát, chúng tôi đã phát hiện và xử lý một số đối tượng đã có hành vi gây rối trật tự công cộng. Đấy, thì các đối tượng thường thường là độ tuổi rất là trẻ, thường thường từ 14 đến 17 tuổi. Đấy, đang trong quá trình học trên ghế nhà trường. Thì qua chúng tôi làm việc thì đã cũng xác định được là những đối tượng này thì gia đình cũng là thiếu sự dạy dỗ từ bố mẹ. Đấy.
Và trong thời gian vừa qua thì cũng là thời gian nghỉ hè, các cháu được nghỉ và không đi học.
Nên là dẫn đến cái việc mà tụ tập vào ban đêm.
Thời gian qua, Công an Hà Nội đã vào cuộc quyết liệt, triển khai thực hiện chuyên đề số 12.
Về phòng ngừa đấu tranh với tội phạm đua xe, cổ vũ đua xe trái phép.
Mang theo hung khí gây dối trật tự công cộng trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên hiện nay, tình trạng các đối tượng thanh thiếu niên từ địa bàn các tỉnh khác về Hà Nội hoạt động có diễn biến phức tạp.
Do đó, nhiều giải pháp đang được lực lượng cảnh sát hình sự Hà Nội triển khai.
Và sẽ tập trung xử lý nghiêm các đối tượng vi phạm, tạo tính răn đe.
Qua theo dõi thì chúng ta thấy rằng là rất nhiều các cái đối tượng ở vi phạm là học sinh, sinh viên.
Hoặc là học ở các cái trường nghề, nhận thức pháp luật thì còn hạn chế.
Nên là chúng tôi cũng có các cái biện pháp.
Hướng dẫn phổ biến cho các cháu học sinh hiểu rằng là các cái hành vi tụ tập xe máy lạng lách đánh võng trên đường thành đoàn.
Hoặc là mang theo hung khí diễu hành ở trên đường.
Mặc dù là chưa gây ra những hậu quả hoặc là xảy ra cái việc mà đánh nhau.
Thì những cái hành vi đó đã vi phạm pháp luật hình sự và sẽ bị xử lý về mặt hình sự.
Và chúng tôi cũng khuyến cáo các gia đình.
Có các cái cháu mà đặc biệt là vẫn đang trong cái độ tuổi học sinh thì phải quản lý chặt chẽ.
Đặc biệt là cái thời gian buổi tối.
Những cái chết đau lòng hay cơ thể phải mang theo thương tật do tai nạn giao thông khi mà tuổi đời còn rất trẻ.
Những bản án nghiêm khắc của pháp luật với những hành vi vi phạm của đối tượng là thanh thiếu niên.
Những hậu quả này đang rất cần sự chung tay của các cơ quan chức năng, các ban ngành.
Và từ chính mỗi gia đình và các bậc phụ huynh.
Liên tiếp hai vụ cháy xảy ra tại Bắc Ninh và thành phố Hồ Chí Minh vào ngày hôm nay khiến 4 người tử vong.
Thông tin sẽ có trong cụm tin sau đây.
Khoảng 4 giờ ngày 29 tháng 8, tại một cửa hàng kinh doanh tạp hóa khu phố Thượng, phường Khắc Niệm, thành phố Bắc Ninh, tỉnh Bắc Ninh đã xảy ra cháy.
Ngay sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Bắc Ninh đã huy động lực lượng đến hiện trường chỉ đạo tham gia công tác chữa cháy.
Tuy nhiên, do hiện trường gồm nhiều vật liệu dễ cháy khiến ngọn lửa lan nhanh ra toàn bộ ngôi nhà và hai nhà xung quanh.
Đến 5 giờ 50 phút đám cháy được dập tắt, hậu quả hai người đã tử vong, hai người bị thương được đưa đi cấp cứu.
Các lực lượng chức năng đang tiếp tục khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Khoảng 7 giờ sáng cùng ngày, cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Hồ Chí Minh nhận được thông tin về vụ cháy nhà dân.
Kết hợp cho thuê tại số 9/2 đường Mạc Thiên Tích, phường 11, quận 5.
Căn nhà do bà Phạm Thị Hoa, 47 tuổi làm chủ nên huy động phương tiện đến hiện trường khống chế ngọn lửa, không để cháy lan.
Sau khi dập tắt đám cháy, công an phát hiện hai thi thể là nữ trong nhà vệ sinh, nguyên nhân tử vong do ngạt khói.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được công an điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, cùng với rằm tháng Giêng, rằm tháng 7 được người Việt coi là một trong hai ngày rằm quan trọng nhất trong năm.
Vào những ngày này, con cháu thể hiện sự báo hiếu với tổ tiên ông bà.
Bằng những lễ vật, nhất là chuẩn bị chu đáo nhiều mặt hàng mã xa xỉ cồng kềnh như xe ô tô, máy bay hay biệt thự với quan niệm trần sao âm vậy.
Tuy nhiên, quan niệm này đang làm cho tục đốt vàng mã ngày càng bị lạm dụng và biến tướng.
Mời quý vị theo dõi phóng sự sau. Nhà lầu.
Quan niệm trần sao thì âm vậy.
Những ngày này, các mặt hàng mã được mua bán tấp nập với những mẫu mã bắt mắt, đa dạng.
Báo hiếu dòng họ tổ tiên này bằng cách là đốt mã, đốt vàng mã để biếu các cụ.
Năm nay thì mẫu mã nếu nói về quần áo của các cụ ấy thì có nhiều cái đổi mới.
Có những bộ đẹp như thật, giấy làm như thật.
Còn những cái trường hợp mà không thể, mã nhỏ không thể được thì người ta vẫn đặt mã to.
Nó tùy, tỷ dụ là có cái gì đến một ông ngựa đến 500.000 chẳng hạn.
Cúng vàng mã nhằm thể hiện lòng thành kính, san sẻ trong đời sống tâm linh.
Nhưng biến tướng hơn, nhiều người cho rằng người trần cúng càng nhiều thì người âm càng sung túc đầy đủ.
Nhờ đó, họ sẽ nhận lại được sự phù hộ của người âm.
Cuộc sống vì vậy mới trở nên hanh thông, thuận lợi.
Đó chính là lý do dù đời sống kinh tế khó khăn bao nhiêu.
Thì các loại vàng mã phong phú từ đồ hiệu cho tới nhà xây biệt thự càng phong phú bấy nhiêu.
Trong cuộc sống của mình cũng luôn luôn cầu mong cái sự may mắn.
Nhưng cái sự may mắn nó chỉ đến khi chúng ta chuẩn bị đầy đủ về mặt sức khỏe.
Về mặt trí tuệ này, về mặt đạo đức này thì mình sẽ gặp được điều tốt.
Và chúng ta không nên gọi là đặt cược tất cả cái hạnh phúc cũng như là cái sự phát triển của cá nhân mình hay gia đình mình.
Vào một cái nghi lễ mà lại nặng nề và mang tính chất gọi là.
Nó gọi là tâm linh mà nó không có một cơ sở khoa học rõ ràng và không chắc chắn như vậy.
Thực hiện sao cho an toàn, tránh lãng phí mới trọn vẹn được ý nghĩa thiêng liêng của những ngày rằm tháng 7.
Để thay đổi thói quen đốt nhiều vàng mã, từ năm 2023, Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Đã tuyên truyền tới các Phật tử không đốt vàng mã tại các chùa.
Chính quyền địa phương cũng khuyến khích người dân hạn chế đốt vàng mã, bài trừ các tệ nạn mê tín dị đoan.
Mình tỏ lòng thành với cha mẹ ông bà quá vãng không phải là do mâm cao cỗ đầy, không phải vàng mã lớn.
Nếu như chúng ta mà tâm chưa hoàn toàn thanh thoát.
Hiểu rõ là đốt vàng mã không có ích lợi.
Thì chúng ta theo như cổ xưa của ông bà, chỉ một chút tiền vàng gọi là sở biểu lòng thành.
Qua nhiều thời gian thì cái tục lệ này đã bị biến tướng và gây ra những mặt tiêu cực.
Vì vậy thì em nghĩ là nếu mà muốn duy trì cái mặt về cái tục lệ đốt vàng mã.
Thì chúng ta nên có những biện pháp để xóa bỏ những mặt tiêu cực.
Mỗi tấm lòng thành kính, hướng thiện có giá trị hơn rất nhiều những đám tro tàn của tiền vàng giấy mã.
Việc tiết kiệm từ đốt vàng mã trong mỗi dịp rằm tháng 7 là điều cần thiết.
Để phát huy ý nghĩa tích cực của văn hóa tín ngưỡng tôn giáo.
Đồng thời hạn chế những tiêu cực nảy sinh trong quan niệm đốt vàng mã rằm tháng 7.
Mỗi người dân nên tìm hiểu về nguồn gốc, ý nghĩa cách hành lễ trong truyền thống.
Để tục lệ này không bị biến tướng.
Thành phố Hồ Chí Minh mong muốn chia sẻ kinh nghiệm từ Trung Quốc về khung thể chế.
Mô hình phù hợp để thúc đẩy thành phố Thủ Đức phát triển.
Đây là chia sẻ của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm Phan Văn Mãi trong buổi tiếp xã giao.
Chủ tịch Hội Nghiên cứu Xây dựng Đảng Toàn quốc Trung Quốc.
Chủ tịch Phan Văn Mãi cho biết thành phố Hồ Chí Minh có địa bàn rộng, dân số đông nên mong muốn học hỏi.
Kinh nghiệm của Trung Quốc để nâng cao hiệu quả hoạt động tổ chức cơ sở đảng.
Trong trường học, doanh nghiệp.
Đặc biệt, người đứng đầu chính quyền thành phố Hồ Chí Minh mong muốn chia sẻ kinh nghiệm từ Trung Quốc.
Về khung thể chế, mô hình phù hợp để thúc đẩy thành phố Thủ Đức phát triển.
Thủ Đức là thành phố trong thành phố đầu tiên của cả nước, được thành lập từ năm 2000.
Trên cơ sở sắp nhập ba quận, quận 2, quận 9 và quận Thủ Đức.
Lãnh đạo tp Hcm cho biết sẽ tích cực trong triển khai chỉ đạo của lãnh đạo hai nước.
Để hiện thực hóa chương trình hợp tác giữa hai đảng, hai nhà nước.
Thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị.
Sáng ngày 29 tháng 8, đoàn tàu Metro ở thành phố Hồ Chí Minh đã được chạy thử nghiệm toàn tuyến.
Hoạt động này nhằm đánh giá khả năng vận hành của đoàn tàu và sự an toàn của cả công trình.
Thưa quý vị, nơi tôi đang đứng là bên trong nhà ga Bến Thành.
Nhà ga Bến Thành là nhà ga ngầm lớn nhất của tuyến metro số 1.
Tính đến thời điểm hiện tại thì gói thầu A1 chỉ còn 0,12% là hoàn tất cái khối lượng công việc.
Và những công nhân ở đây cũng đang hoàn tất những khối lượng còn lại như thế.
Trong buổi chạy thử này, Bến Thành là điểm ga cuối cùng sau khi đoàn tàu khởi hành.
Tổng chiều dài toàn tuyến là gần 20 km.
Trước đó đã có hai đợt chạy thử nghiệm theo phân khúc đoạn ngắn trên cao.
Việc chạy thử toàn tuyến đi qua các ga ngầm trước lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Cũng điểm mốc quan trọng để các đơn vị, ban quản lý đường sắt đô thị.
Các nhà thầu, đơn vị tư vấn nỗ lực đưa tiến độ công trình về đích vào cuối năm nay.
Hôm nay thầy rất là phấn khởi, vui vẻ và thấy rằng là đã hoàn thành khoảng 95 đến 97%.
Để cố gắng trong 3 tháng tới.
Là hoàn tất và đầu năm sẽ đưa vào khai thác.
Do tính chất phức tạp và khác biệt lớn giữa các ga ngầm với ga trên cao.
Nên sắp tới, Ban quản lý đường sắt đô thị sẽ tiến hành các đợt chạy thử riêng.
Cho khu vực nhà ga ngầm để có đánh giá cụ thể.
Hôm nay là cái buổi đầu tiên thôi, nhưng mà cái đoạn ngầm nó chỉ dài 2,3 km.
Nhưng mà nó cũng phức tạp và khó khăn hơn nhiều so với cái đoạn trên cao.
Bởi vì là cái đoạn ngầm này thì cái phạm vi thi công nó chật hẹp.
Các hệ thống nó nhiều hơn.
So với cái đoạn trên cao thì trong đoạn hầm thì cái hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ, hệ thống chiếu sáng, hệ thống thông gió.
Tất cả những hệ thống đó thì nó phức tạp hơn và khó khăn hơn nhiều so với cái đoạn trên cao.
Hiện nay, tiến độ xây dựng đoạn ngầm từ nhà ga Bến Thành đến ga nhà hát thành phố đạt 99,88%.
Đoạn ngầm từ nhà hát thành phố đến ga Ba Son đạt 99,9%.
Với lượng xe đã vượt gần gấp đôi khả năng năng lực khai thác.
Các phương tiện chọn lộ trình thích hợp để di chuyển trong dịp lễ 2 tháng 9 để giảm tải cho cao tốc trên.
Bình quân mỗi ngày là 58.000 đến 62.000 lượt, cao điểm tăng lên 70.000 đến 73.
Vượt gần gấp đôi năng lực khai thác.
Do đó, VE khuyến cáo người dân lựa chọn lộ trình thích hợp để di chuyển trong các ngày lễ.
Khi sử dụng trạm dừng nghỉ.
Liên quan đến việc đèo Pren vẫn đang đóng cửa thi công, nâng cấp mở rộng trong dịp lễ 2 tháng 9 tới đây.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị liên quan thực hiện các phương án tổ chức giao thông.
Trên đèo Bảo Lộc và đèo Mimosa trong dịp nghỉ lễ.
Từ 6 giờ ngày 1 tháng 9 đến 20 h ngày 4 tháng 9 sẽ cấm ô tô tải có trọng tải toàn bộ xe trên 20 tấn.
Lưu thông trên đèo Mimosa.
Trong khung giờ trên, các phương tiện này ra vào thành phố Đà Lạt theo hướng quốc lộ 27, đường DT 725 về xã Tà Nung.
Hoặc quốc lộ 27, quốc lộ 20 qua đèo Drang về trạm mát phường 11.
Các cơ quan chức năng đã tổ chức điều tiết phân luồng giao thông linh hoạt tùy thời điểm cho tất cả loại xe.
Trừ xe tải có tải trọng toàn bộ lớn hơn 20 tấn, theo chiều lên Đà Lạt khi đèo Mimosa bị ủng tắc.
Lưu thông qua đường nội bộ khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Trong khi đó, đối với đèo Bảo Lộc, từ 10 h đến 17 h các ngày 1 và 2 tháng 9 sẽ cấm xe tải có tải trọng toàn bộ xe trên 20 tấn.
Lưu thông chiều lên theo hướng từ huyện Đạ Huoai đi thành phố Bảo Lộc và chiều xuống từ 14 h đến 20 h các ngày 3 và 4 tháng 9.
Thanh tra Chính phủ vừa công bố kết luận thanh tra về việc cấp phép khai thác khoáng sản làm vật liệu xây dựng.
Mỏ cát tại một số tỉnh khu vực phía Nam, trong đó có Đồng Tháp, An Giang.
Là một trong những tỉnh có trữ lượng cát lớn nhất khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Kết luận thanh tra nêu ra nhiều sai phạm ở Đồng Tháp giai đoạn 2009-2020 trong việc cấp phép dẫn đến đơn vị khai thác cát.
Trên địa bàn cung cấp cát ra thị trường chưa đúng quy định của chính phủ.
Cụ thể, sau khi Luật khoáng sản năm 2010 có hiệu lực, ngày 1 tháng 7 năm 2011, tỉnh Đồng Tháp cấp gia hạn 12 giấy phép khai thác cát.
Với diện tích hơn 753 hectare, tổng trữ lượng hơn 25 triệu mét khối không đúng quy định.
Cấp mới 7 giấy phép khai thác cát thuộc khu vực khoanh định không đấu giá.
Trước đó, ngày 6 tháng 7 năm 2023, Thanh tra Chính phủ cũng chỉ ra hàng loạt sai phạm về công tác cấp giấy phép khai thác cát tại An Giang.
giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng đã khởi tố, bắt tạm giam 19 bị can có liên quan vụ án vi phạm pháp luật.
Trong hoạt động khai thác, kinh doanh cát của công ty cổ phần đầu tư Trung Hậu 68.
Ngày 29 tháng 8, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Dương cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đối với Tôn Lâm Sĩ, Chủ tịch kiêm Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ đầu tư xây dựng địa ốc Á Châu.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, Tôn Lâm Sĩ, sinh năm 1993, tạm trú tại Bình Dương, là chủ tịch kiêm giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thương mại dịch vụ đầu tư xây dựng địa ốc Á Châu Real Estate, địa chỉ phường An Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Hoạt động kinh doanh bất động sản.
Trong khoảng thời gian từ tháng 6 năm 2000.
Đến tháng 3 năm 2022, Tôn Lâm Sĩ đã có hành vi gian dối trong việc ký hợp đồng chuyển nhượng đất nền.
Để chiếm đoạt tiền của 37 công dân.
Khi nhận tiền của khách, Sĩ chỉ chuyển cho chủ sở hữu của các khu đất trên số tiền 1 tỷ 800 triệu đồng.
Số còn lại Sĩ chi tiêu vào mục đích cá nhân và các hoạt động vận hành công ty nên không có đất để giao khách hàng.
Số tiền Tôn Lâm Sĩ chiếm đoạt là trên 6 tỷ 600 triệu đồng.
Từ những tài liệu chứng cứ nêu trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương xác định.
Hành vi của Tôn Lâm Sĩ có dấu hiệu của tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tổng số tiền bị chiếm đoạt là hơn 14,4 tỷ đồng.
Thưa quý vị, sáng nay Hội nghị đại biểu Quốc hội hoạt động chuyên trách đã cho ý kiến đối với một số vấn đề lớn.
Còn ý kiến khác nhau của dự án luật kinh doanh bất động sản sửa đổi.
Một vấn đề được các đại biểu quan tâm là đề xuất không cần công chứng.
Trong một số trường hợp chuyển nhượng quyền sở hữu bất động sản.
Dự thảo luật kinh doanh bất động sản sửa đổi có điều chỉnh một số quy định về chuyển nhượng quyền sở hữu bất động sản.
Trong đó một số trường hợp sẽ không bắt buộc phải công chứng chứng thực.
Xung quanh vấn đề này, nhiều ý kiến đề nghị cần quy định bắt buộc việc này để đảm bảo quyền và lợi ích của người dân.
Thực tiễn các hợp đồng kinh doanh bất động sản thường có giá trị lớn liên quan đến quyền và lợi ích của các bên và dễ xảy ra tranh chấp.
Từ đó cần có một bên xác thực để đảm bảo an toàn pháp lý, tránh rủi ro phát sinh.
Nếu một bên là tổ chức và doanh nghiệp, hợp đồng kinh doanh bất động sản này phải bắt buộc phải công chứng chứng thực.
Tại vì trong thời gian qua đã xảy ra vụ việc như thế này rồi, cuối cùng cái người bị thiệt hại đó là người dân, đó là khách hàng bị mua.
Cho nên tôi nghĩ rằng là phải qua công chứng chứng thực.
Bên cạnh đó, nhiều ý kiến cũng nhấn mạnh do hồ sơ hợp đồng bất động sản rất phức tạp, gồm nhiều tài liệu chuyên ngành.
Sự hiểu biết của cá nhân, người dân về cách thực hiện giao dịch một cách tốt nhất thường bị hạn chế.
Vì vậy, việc cần có công chứng chứng thực là hết sức cần thiết.
Trước tình trạng mua bán sử dụng bóng cười có chứa khí nitơ oxit N2O tại các quán bar, vũ trường, quán karaoke, khu vui chơi giải trí ở một số địa phương, Bộ Y tế vừa đưa ra cảnh báo khi sử dụng loại khí này.
Việc sử dụng khí N2O ảnh hưởng xấu đến sức khỏe người sử dụng, có thể gây ra các rối loạn, bệnh lý nguy hiểm, mất kiểm soát năng lực hành vi, gây mất an ninh trật tự cho xã hội.
Do đó, Bộ Y tế đề nghị các tổ chức cá nhân sản xuất, kinh doanh phụ gia thực phẩm nói chung và khí N2O nói riêng phải thực hiện tự công bố sản phẩm tại cơ quan quản lý an toàn thực phẩm địa phương và phải đảm bảo yêu cầu đối với phụ gia thực phẩm.
Sử dụng đúng đối tượng thực phẩm, đúng mục đích, không vi phạm và cho phép đảm bảo truy xuất được người bán và người mua. Nếu tổ chức cá nhân nào vi phạm sẽ bị xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến sai phạm trong vụ án xảy ra tại Sở Y tế tỉnh Quảng Ninh đã về nước đầu thú.
Để được xem xét hưởng khoan hồng của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang phối hợp với các đơn vị chức năng.
Tiến hành các biện pháp điều tra làm rõ về hành vi phạm tội của Nguyễn Thị Thu Phương.
Và các bị can khác.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị các bị can, bị án, đối tượng bỏ trốn khác.
Trong các vụ án, vụ việc liên quan đến công ty AIC trực tiếp hoặc thông qua gia đình người thân.
Các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài để liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đầu thú để hưởng khoan hồng của pháp luật.
Trường hợp tiếp tục trốn tránh sẽ bị khởi tố, truy tố, xét xử theo quy định của pháp luật.
Theo Tổng cục Thống kê, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 8 tăng 0,88% so với tháng trước.
Trong đó thì khu vực thành thị tăng 0,87%, khu vực nông thôn tăng 0,8.
So với cùng kỳ năm trước, chỉ số giá tiêu dùng các tháng từ đầu năm đến nay.
Có xu hướng giảm.
Trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng chính, có 10 nhóm hàng tăng giá so với tháng trước.
Riêng nhóm bưu chính viễn thông giá giảm 0,17%, bình quân 8 tháng CPI tăng 3,1% so với cùng kỳ năm trước.
Lạm phát cơ bản tháng 8 tăng 0,32% so với tháng trước, tăng 4,02% so với cùng kỳ năm trước.
Theo các chuyên gia, hiện nay giá gạo xuất khẩu của Việt Nam.
Tiếp đà tăng, trong nước không lo thiếu hàng.
Thống kê mới nhất từ Tổng cục Hải quan, đến hết ngày 15 tháng 8.
Nước ta đã xuất khẩu 5,35 triệu tấn gạo, thu về 2,88 tỷ đô la Mỹ.
Còn theo tính toán của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Năm 2023, nước ta có thể xuất khẩu khoảng 7,5 đến 8 triệu tấn gạo.
Trừ số gạo đã xuất khẩu 5,35 triệu tấn, Việt Nam còn khoảng 2,1.

Các loại để xuất khẩu từ nay đến cuối năm.
Việc gieo cấy vụ thu đông ở đồng bằng sông Cửu Long của nước ta đang được đẩy mạnh.
Diện tích ước tính tăng 50.000 ha so với năm ngoái.
Đồng nghĩa nguồn cung gạo cho xuất khẩu sẽ tăng và có thể thu về thêm 100 triệu đô la Mỹ trong năm nay.
Theo Cục trưởng Cục Trồng trọt Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Vụ thu đông cũng sẽ cho thu hoạch sớm.
Vì vậy năm nay, sản lượng lúa gạo sản xuất chắc chắn đạt mục tiêu đề ra 43 triệu tấn.
Sở Du lịch Hà Nội cho biết, tháng 8 ước tính thủ đô Hà Nội đón trên 2 triệu lượt khách du lịch, tăng 23% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó khách du lịch quốc tế đến Hà Nội ước đạt 382.900 lượt.
Khách du lịch nội địa ước đạt 1,8 triệu lượt khách.
Như vậy, từ đầu năm đến nay, tổng khách du lịch đến với Hà Nội đạt gần 17 triệu lượt khách, tăng trên 35% so với cùng kỳ năm ngoái.
Đạt được con số này là do nhu cầu du lịch tăng cao.
Cùng với đó là có nhiều sự kiện văn hóa lớn được tổ chức tại thủ đô như sự kiện Blackpink tháng 7 vừa qua.
Theo đó, thì tổng thu từ khách du lịch ước đạt 61.000 tỷ đồng.
Thưa quý vị, rằm tháng 7 âm lịch, trên khắp cả nước, các gia đình tin theo tín ngưỡng Phật giáo đều thành kính bước vào mùa lễ Vu Lan, mùa báo hiếu.
Tại các chợ dân sinh, siêu thị, nhiều mặt hàng được bày bán đa dạng, thu hút.
Người tiêu dùng, các loại thực phẩm chay, cỗ chay cũng trở nên đắt khách hơn những ngày thường.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề.
Ngày rằm tháng 7 với chị My là một ngày lễ rất quan trọng trong năm.
Do vậy, ngay từ sáng sớm, chị đã bớt chút thời gian đi chợ mua đồ cúng lễ.
Hôm nay thực ra là chuẩn bị đến ngày lễ Vu Lan rồi.
Mình có đi ra đây và mua một ít hoa vàng anh, một chút hoa sen về để cắm.
Lên ban thờ nhà mình. Mình thấy là năm nay là so với mọi năm thì hoa năm nay đẹp hơn này.
Nhưng mà giá cả vẫn ổn định và không lên giá như là Tết hoặc là các dịp lễ khác.
Rằm tháng 7 Vu Lan là ngày quan trọng thì mọi người dân Việt Nam mình thì ai cũng phải coi như là cũng phải cúng lễ thôi.
Hoa quả các thứ thì tăng giá nhẹ, nói chung là mua bán tấp nập vui vẻ lắm.
Theo ghi nhận của phóng viên, tại một số chợ dân sinh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Trong ngày hôm nay, thịt gà ta ở mức
Đồng một kg, thịt lợn từ 110 đến 150 đồng một kg tùy loại.
Giá thịt bò từ 250 đến 280 nghìn đồng một kg.
So với những ngày trước đó, thực phẩm đắt lên một vài giá.
Ngoài ra, các loại hoa quả tươi cùng các thực phẩm khác như giò chả, xôi ngũ sắc, bánh chưng.
Phục vụ ngày lễ Vu Lan, giá cũng tăng nhẹ nhưng hàng vẫn bán chạy.
Năm nay thì chủ yếu là về hàng đồ cúng thì có xôi, các loại xôi, xôi ngũ sắc, xôi gấc, xôi đậu đen, xôi đỗ xanh, không bán xôi đậu đen, xôi đỗ xanh.
Rồi các loại chè, bánh chưng, rồi các cái đồ để đốt cho người âm, quần áo rồi tiền vàng, bỏng ngô.
Nói chung là mỗi thứ một tí, buôn bán thì mọi người mua sức mua cũng được.
Năm nay mọi người cũng lễ bái chu đáo cho người âm, nói chung là mình cảm thấy được sức mua là được.

Đắt hàng hơn mọi ngày.
Tại các nhà hàng cũng làm sẵn các món chay để phục vụ thực khách trong ngày lễ Vu Lan.
Giá cả các món chay tùy thuộc nguyên liệu và số lượng món, thấp thì từ 300 đến 400 nghìn đồng một mâm.
Cao là từ 450.000 đồng đến 600.000 đồng một mâm.
Trong ngày lễ Vu Lan, các thực phẩm như gà chay hấp, nem, giò lụa, đậu chiên xù, xôi vò hạt sen.
Cũng được tiêu thụ rộng rãi trên thị trường.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú.
Ý khác có trong bản tin Kinh tế phương Nam.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị và các bạn đang cùng đến với tin tức của Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản chỉ đạo lập kế hoạch giám sát việc triển khai.
Thực hiện dự án nhà ở xã hội trên địa bàn của thành phố giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Mục tiêu của việc giám sát là để đánh giá tình hình thi hành pháp luật, chính sách liên quan đến phát triển nhà ở xã hội.
Trên địa bàn thành phố giai đoạn 2016-2025, đồng thời rà soát thống kê chi tiết đầy đủ từng dự án nhà ở xã hội.
Bao gồm dự án độc lập, nhà lưu trú công nhân và nhà ở xã hội được điều tiết trong các dự án nhà ở thương mại khu đô thị.
Từ đó xác định cụ thể tiến độ thực hiện của từng dự án, đánh giá quá trình triển khai thực hiện của các dự án.
Từ giai đoạn chuẩn bị đầu tư thi công xây dựng đến khi hoàn thành nghiệm thu đưa vào sử dụng.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa xin ý kiến Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân thành phố về chủ trương cho phép công ty.
Cổ phần Đô thị Du lịch Cần Giờ khai thác cát nhiễm mặn tại khu vực vùng biển Cần Giờ để phục vụ cho dự án.
Khu đô thị du lịch lấn biển Cần Giờ.
Ước tính khối lượng cát san lấp của dự án khoảng 137,6 triệu mét khối. Dự kiến nguồn cát san lấp được lấy.
Từ các mỏ.
Cát đã được khảo sát thăm dò trên vùng biển Cần Giờ, đất đào biển hồ nhân tạo từ vùng biển lân cận.
Và nguồn vật liệu từ nơi khác.
Từ năm 2006 đến năm 2019, Ủy ban Nhân dân thành phố đã cấp giấy phép thăm dò khai thác khoáng sản 10 mỏ cát.
Trên vùng biển Cần Giờ cho công ty cổ phần đô thị du lịch Cần Giờ với tổng trữ lượng hơn 27 triệu m ba.
Tương đương 20% nhu cầu của dự án.
Ghi nhận mới đây cho thấy tiếp tục có 3 ngân hàng thông báo về việc tăng điều chỉnh phí dịch vụ.
Tin nhắn báo cáo giao dịch SMS Banking bắt đầu từ ngày 1 tháng 9.
Cụ thể, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam Vietinbank quy định số lượng tin nhắn của khách hàng.
Dưới 14 tin nhắn sẽ giữ mức phí cố định 11 đồng mỗi tháng.
Nếu vượt 15 tin mỗi tháng, mức phí sẽ là 880 đồng mỗi tin.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Sài Gòn Thương Tín Sacombank với những tài khoản nhận trên 30 tin nhắn mỗi tháng.
Thì sẽ thu phí theo số lượng tin nhắn, mức thu là 550 đồng mỗi tin nhắn và thu tối đa là 550.000 đồng mỗi tháng.
Mỗi tài khoản, mỗi thuê bao.
Bên cạnh đó, mức phí áp dụng đối với dịch vụ xác thực giao dịch OTP qua SMS là 11.000 đồng mỗi tháng.
Mỗi tài khoản, mỗi thuê bao. Tất cả mức phí này đã bao gồm thuế VAT.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng VPBank cũng cho biết sẽ điều chỉnh mức phí tin nhắn.
Từ mức gói cố định hàng tháng là 12 đồng mỗi số tài khoản mỗi thuê bao.
Thành biểu phí tăng dần tính theo số lượng tin nhắn nhận hàng tháng.
Thưa quý vị, giá gạo Việt xuất khẩu liên tục tăng và đang đứng ở mức cao hơn so với các đối thủ cạnh tranh.
Như Thái Lan, Pakistan sau quyết định áp thuế của Ấn Độ.
Thị trường xuất khẩu gạo thế giới đang có những biến động khó lường sau khi Ấn Độ.
Quốc gia xuất khẩu gạo nhiều nhất thế giới tiếp tục áp dụng mức thuế xuất khẩu 20% với gạo đồ.
Trước đó, thông tin Myanmar có kế hoạch tạm dừng xuất khẩu gạo đến ngày 15 tháng 10 cũng được cho.
Sẽ ảnh hưởng lớn đến thị trường gạo trong thời gian tới.
Trong bối cảnh thị trường gạo thế giới bất ổn, giá gạo Việt Nam liên tục lập đỉnh.
Cụ thể, đối với loại gạo 5% tấm, giá xuất khẩu mức 643 đô la Mỹ một tấn, loại 25% tấm 628 đô la Mỹ một tấn.
Như vậy, cả hai loại gạo này đều tăng lần lượt 5 đô la Mỹ một tấn so với chốt phiên cuối tuần trước.
Đây cũng là mức cao nhất 15 năm qua.
Không chỉ giá gạo Việt Nam mà gạo Thái Lan loại tấm 5%.
Cũng tăng 2 đô la Mỹ một tấn so với chốt phiên ngày 25 tháng 8, ở mức 630 đô la Mỹ một tấn.
Thấp hơn 13 đô la Mỹ một tấn so với gạo Việt Nam.
Trong khi loại gạo 25% tấm của Thái Lan lại giảm nhẹ 2 đô la Mỹ một tấn.
Ở mức 563 đô la Mỹ một tấn, thấp hơn giá gạo Việt Nam là 65 đô la Mỹ một tấn.
Trong những ngày đầu dịp nghỉ lễ 2 tháng 9 năm nay, dự báo sức mua sẽ tăng cao.
Các siêu thị, trung tâm thương mại tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã chuẩn bị đủ nguồn hàng cung cùng với những chương trình khuyến mại đặc biệt dành cho người tiêu dùng.
Tại hệ thống siêu thị Co.opmart, Co.op Extra, cửa hàng Co.op Food thuộc Liên hiệp Hợp tác xã Thương mại.
Thành phố Hồ Chí Minh, Sài Gòn Co-op, hơn 25.000 sản phẩm hàng hóa sản xuất tại Việt Nam.
Đang được giảm giá 20% đến 80%.
Đặc biệt, trong 4 ngày nghỉ lễ, đại tiệc ẩm thực Việt tại hệ thống này luân phiên giảm giá đến 50%.
Cho các mặt hàng ăn uống.
Các mặt hàng đồ dùng gia đình.
Mỹ phẩm của những thương hiệu nổi tiếng cũng giảm giá mạnh từ 25 đến 50%.
Chuỗi Aeon Việt Nam có chương trình deal to, giá nhẹ, giảm giá 20% đến 50%.
Cho các sản phẩm thịt cá, rau củ quả, hàng tiêu dùng nhanh.
Hàng gia dụng điện máy từ các thương hiệu nổi tiếng cũng được bán giá ưu đãi đến 50%.
Còn tại các hệ thống siêu thị Big C, Top Market, MM Mega Market.
Các mặt hàng tiêu dùng nhanh, đồ gia dụng, thực phẩm tươi sống, đông lạnh.
Nhìn chung có mức ưu đãi giảm từ 10.

Theo các siêu thị, sức mua đang tăng nhẹ trong những ngày gần đây.
Khả năng sẽ tiếp tục tăng cao trong những ngày nghỉ lễ.
Lễ hội rạng danh văn hóa ẩm thực Việt sẽ diễn ra từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 10 tới đây.
Tại Dinh Độc Lập Thành phố Hồ Chí Minh nhằm tôn vinh nghề bếp nhân ngày đầu bếp thế giới ngày 20 tháng 10.
Đồng thời xác lập kỷ lục bản đồ ẩm thực Việt Nam.
Sự kiện dự kiến thu hút 50.000 lượt khách tham quan và trải nghiệm.
Đến với lễ hội.
Người dân sẽ được thưởng thức các đặc sản vùng miền từ hơn 100 gian hàng.
Do các đầu bếp chuyên nghiệp, các nghệ nhân của thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương thực hiện.
Lễ hội cũng sẽ diễn ra nhiều chương trình hấp dẫn như hoạt động ca nhạc.
Các show biểu diễn ẩm thực, chương trình dạy nấu ăn trên sân khấu, lễ vinh danh đầu bếp Việt.
Sáng ngày 29 tháng 8 tại thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra hội nghị xúc tiến thương mại tỉnh Tiền Giang năm.
hội nghị quy tụ hơn ba trăm linh tổ chức
Hội nghị quy tụ hơn 300 tổ chức, doanh nghiệp và cá nhân tham dự.
Tiền Giang là tỉnh có lợi thế phát triển các sản phẩm nông sản.
Tỉnh hiện có ba lĩnh vực sản phẩm nông nghiệp chủ lực: trồng trọt, chăn nuôi và thủy sản.
Tuy nhiên, việc tiêu thụ lại đang gặp nhiều vướng mắt.
Câu chuyện được mua mất giá, giải cứu nông sản vẫn thường xuyên xảy ra.
Do đó, hội nghị xúc tiến lần này chính là cơ hội để các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Tiếp cận nhanh hơn với các kênh phân phối hiện đại và người tiêu dùng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nói chung thì qua cái sản phẩm của nhà máy mình nó đưa ra thì tiếp cận với khách thành phố Hồ Chí Minh.
Nay cũng rất là khó.
Có những người khó để người ta hỏi là nguồn gốc của mình xuất xứ từ đâu.
Rồi anh đạt chuẩn gì.
Thì bên công ty anh em chúng tôi cũng là giải thích là mình đạt chuẩn GMP, HACCP và ISO.
Công ty anh em chúng tôi cũng cái kỳ vọng là tương lai sẽ cho.
Được đưa cái thương hiệu của mình ra là thị trường và càng xa càng xa hơn nữa.
Thì chúng tôi mong muốn rằng mở được nhiều cái cửa hàng chi nhánh đại lý ở các quận huyện của Hồ Chí Minh.
Và đặc biệt là mong muốn được ký kết với các trung tâm thương mại để đưa cái sản phẩm mình vào.
Thì cũng mong muốn là doanh số được phát triển qua cái trung tâm thương mại này.
Theo Sở Công Thương tỉnh Tiền Giang.
Từ khi triển khai chương trình ô cốp đến nay, tỉnh đã có 174 sản phẩm ô cốp cấp tỉnh.
Trong đó có 95 sản phẩm 4 sao và 79 sản phẩm 3 sao.
Thông qua hội nghị này, Tiền Giang hy vọng hệ thống các siêu thị, trung tâm thương mại.
Chuỗi cửa hàng tiện lợi và các kênh phân phối khác ở các tỉnh, thành phố khu vực phía Nam.
Nhất là thành phố Hồ Chí Minh và các doanh nghiệp nước ngoài sẽ có cơ hội tìm hiểu về tiềm năng.
Và thế mạnh của tỉnh, tiếp cận các sản phẩm ô cốp và sản phẩm đặc trưng của tỉnh Tiền Giang.
Là chúng tôi có được ký cái biên bản ghi nhớ hợp tác với Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh.
Trong đó là hai đơn vị chúng tôi cam kết sẽ hỗ trợ với nhau trong cái việc về cái xúc tiến để tiêu thụ các sản phẩm của Tiền Giang.
Của các tỉnh rồi cũng kết nối với nhau với cái hệ thống phân phối, rồi chúng tôi cũng tham gia tổ chức các cái sự kiện thương mại.
Theo phương pháp truyền thống và ngoài ra chúng tôi cũng kết hợp với nhau về cái sàn thương mại điện tử Tiki.
Để góp phần tiêu thụ các cái sản phẩm của tỉnh Tiền Giang.
Thưa quý vị, thời gian qua, Công an thành phố Hồ Chí Minh cùng với Công an thành phố Thủ Đức, các quận, huyện, phường xã.
Liên tục trấn áp triệt phá các đường dây tín dụng đen, tổ chức cạo xóa quảng cáo, rao vặt, bôi bẩn mỹ quan đô thị.
Cũng như phòng ngừa tận gốc những ổ nhóm cho vay nặng lãi.
Công tác này hiện đã và đang nhận được sự đồng tình ủng hộ của người dân.
Bởi những thay đổi tích cực lên mọi mặt của đời sống.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Bây giờ em ẵm con đi, anh chụp cho em với ba con tấm hình nè.
Cười lên bao.
Nhìn ba nè bao.
Nhìn lại nè.
Xưa thì bức tường thì dán những quảng cáo số điện thoại thì nó nhìn không có đẹp mắt.
Nay đã thay đổi sơn mấy bức tranh lên thì cho nít ra chụp hình này kia rồi cũng thấy vui cũng hay.
Đi bộ đi dạo rồi thấy nó.
Đẹp mắt hơn hồi xưa nhiều.
Không chỉ riêng gia đình anh Trung.
Mà nhiều người dân khác sống tại hẻm 115 Trần Quốc Thảo, phường Võ Thị Sáu, quận 3.
Cũng cảm thấy những đổi thay tích cực ngay tại khu mình sống.
Chính sự đồng lòng chung sức của cả hệ thống chính trị, mọi tầng lớp nhân dân.
Cùng nhau xóa quảng cáo bẩn tại nơi công cộng trên địa bàn.
Gắn với giao trách nhiệm cụ thể trong quản lý giữ gìn các địa bàn.
Đã được làm sạch, đảm bảo tính thiết thực hiệu quả, tạo được hiệu ứng lan tỏa.
Và người dân cũng thấy là rất là vui.
Và thấy là cái thành quả mà mình xây dựng cũng tự giác nhắc.
Hoặc là cũng báo đến các anh cảnh sát khu vực.
Những cái nhóm người mà vẫn cứ tiếp tục dán lên.
Và công an cũng có cái biện pháp để ngăn chặn.
Sau khi là công an phường và các tổ là xóa bỏ các bảng quảng cáo tín dụng đen.
Thì các tổ tiếp tục duy trì.
Người dân khi nào mà phát hiện.
Để duy trì cái không gian xanh sạch ở trên địa bàn.
Sau thời gian ra quân tuyên truyền vận động nhân dân.
Tham gia bóc xóa sản phẩm quảng cáo sai quy định.
Đến nay, Công an tp Hcm đã khởi tố 141 vụ án với 303 bị can.
Liên quan đến hoạt động tính dụng đen cho vay lãi nặng.
Những kết quả trên cho thấy.
Công an tp Hcm đã phát huy hiệu quả vai trò nòng cốt.
Chủ động tham mưu ban chỉ đạo 138 thành phố.
Huy động sức mạnh của toàn bộ hệ thống chính trị và quần chúng nhân dân.
Mở các đợt cao điểm tuyên truyền bóc gỡ.
Xóa bỏ quảng cáo tính dụng sai quy định.
Chỉnh trang mỹ quan đô thị trên địa bàn thành phố.
Góp phần đảm bảo an ninh trật tự.